Tất cả các công trình cầu đường trên địa bàn cả nước đều không có thiết kế cho việc sử dụng không gian dưới gầm cầu.
Luật An toàn giao thông đường bộ và Nghị định số 11 của Chính phủ không cho phép việc chiếm dụng gầm cầu.
Thế nhưng hàng loạt gầm cầu ở các thành phố lớn đều bị chiếm dụng làm nơi trông giữ xe.
Ý kiến của người dân và cơ quan quản lý nói gì về vấn đề này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Gầm cầu vượt ngã Tư Vọng, gần nút giao đường Giải phóng Trường Trinh, quận Đống Đa.
Gầm cầu Vĩnh Tuy thuộc quận Hai Bà Trưng.
Các gầm cầu này đã trở thành bãi trông giữ xe của hàng trăm chiếc xe máy ô tô.
Với mức giá trong xe máy tăng bình quân 5.000 đồng một xe một lượt, ô tô 50.000 đồng một xe một lượt.
Có những khu vực mức giá trong ô tô từ 2,8 đến hơn 3 triệu đồng mỗi tháng tùy từng khu vực.
Chính vì giá trị này mà hàng loạt điểm trông giữ xe lớn.
Chưa kể những bãi gửi xe tự phát trên địa bàn Hà Nội tồn tại nhiều năm nay.
Đúng chung là cũng không an toàn lắm, là vì ở cái chỗ này trước đây nó là vị đây nhưng bây giờ nó vị trí đây.
Nhưng mà ngay các cái để này là lấn chiếm, nếu phải lui vào khoảng 1 mét, mét rưỡi cho cái hàng rào cho dân ta đi.
Mỗi lần sang đường chúng tôi toàn phải đi xuống dưới đường.
Xuống cái đường này thì nó mất an toàn.
Trong số hàng chục điểm trông giữ xe dưới gầm cầu có nhiều điểm chỉ được cấp phép tạm thời.
Có cả những điểm không được cấp phép nhưng vẫn tồn tại nhiều năm nay.
Ông Bùi Danh Liên, chuyên gia giao thông cho rằng.
Việc chiếm dụng gầm cầu để giữ đất làm bãi trông giữ xe là có lợi ích nhóm nên rất khó quản lý.
Chúng tôi cho rằng có lợi ích nhóm như tôi đã dẫn chứng, nó xảy ra cái hiện tượng.
Thứ nhất là khi mà được giao đất thì cái đơn vị mà sử dụng đất đó lại bán.
Nhượng bán cho những cái tư nhân khác cho nên không quản lý được.
Thì rất nguy hiểm, sẽ ảnh hưởng đến cháy nổ và an toàn của giao thông.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép thành phố.
Được tiếp tục tổ chức trông giữ phương tiện dưới gầm cầu đến hết năm 2023.
Để phục vụ nhu cầu giao dịch của các cơ quan đơn vị và nhân dân.
Trước đề xuất này, đơn vị khai thác điểm đỗ xe Hà Nội cho rằng.
Cái việc trông xe ở gầm cầu thì khi giao cho bất kể một đơn vị nào trông xe ở dưới gầm cầu.
Hoặc là bất kể một cái việc gì dưới gầm cầu thì đều phải bảo đảm về an toàn cho cái gầm cầu đó.
Và đương nhiên thì các đơn vị của Hà Nội sẽ phải có kiểm soát.
Việc đó rất là chặt chẽ và tôi cho rằng việc đó là Hà Nội đề xuất như thế là hoàn toàn là hợp lý.
Tuy nhiên, liên quan đến đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản nêu rõ rằng.
Việc kiến nghị điều chỉnh một số nội dung thông tư số 35.
Cho phép Hà Nội được tiếp tục tổ chức trông giữ xe dưới gầm cầu hết năm 2023.
Là không phù hợp với quy định của Luật Giao thông Đường bộ và Nghị định số 11/2010 của Chính phủ.